Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã tiếp xúc cử tri tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam để báo cáo kết quả kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Phát biểu ý kiến với cử tri huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, Đại tướng Ngô Xuân Lịch khẳng định các ý kiến của cử tri sẽ được Đảng, Nhà nước, cấp ủy, chính quyền địa phương ghi nhận, xem xét giải quyết thỏa đáng, kịp thời trong thời gian tới.
Đồng thời, mong muốn cấp ủy Đảng, chính quyền và nhân dân địa phương tiếp tục quán triệt, thực hiện nghiêm đường lối chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước, triển khai tích cực các biện pháp phát triển kinh tế xã hội, chăm lo cho các đối tượng chính sách, khắc phục khó khăn xây dựng địa phương ổn định phát triển.
Nhân dịp này, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã thăm hỏi, tặng quà một số đối tượng chính sách của huyện Lý Nhân và mong muốn các đối tượng chính sách, cựu chiến binh tiếp tục phát huy truyền thống, phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, gương mẫu đi đầu trong thực hiện tốt đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, góp phần xây dựng địa phương ngày càng giàu đẹp.